Tiếp tục phiên xét xử phúc thẩm, bị cáo Tất Thành Cang là cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tề Trí Dũng là cựu tổng giám đốc IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Và 18 người liên quan các sai phạm xảy ra tại Sadeco.
Vào chiều ngày hôm nay, Viện Kiểm sát đã đưa ra mức án đề nghị đối với các bị cáo.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm xem xét mức án giảm từ 1 năm đến 1 năm 6 tháng tù đối với bị cáo Tất Thành Cang.
Đối với bị cáo Tề Trí Dũng, Viện Kiểm sát cũng đề nghị tòa giảm 6 tháng đến 1 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tương tự, bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc, cựu tổng giám đốc Sadeco cũng được Viện Kiểm sát đề nghị.
Giảm từ 1 đến 2 năm tù cho tội trên và tội tham ô tài sản.
Viện kiểm sát cũng đề nghị hội đồng xét xử chấp nhận kháng cáo của bị cáo Nguyễn Trường Bảo Khánh.
Là cựu thành viên hội đồng thành viên IPC xin hưởng án treo.